Cùng với việc nâng mức cảnh báo cháy rừng từ cấp thấp nhất lên cấp cao nhất của cơ quan chuyên môn.
Trên các khu rừng trong tỉnh Hậu Giang và tình hình nắng nóng kéo dài.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy rừng đang được xem là vấn đề cấp bách hiện nay.
Theo đó, các ngành chức năng của tỉnh và các địa phương đã tích cực tuyên truyền.
Triển khai nhiều giải pháp nhằm giúp cho người dân ở khu vực có rừng nâng cao ý thức cảnh giác.
Về phòng chống cháy rừng để bảo vệ rừng và bảo vệ tài sản của người dân.
Toàn tỉnh Hậu Giang hiện có hơn 5.500 ha đất lâm nghiệp.
Trong đó 2.585 ha có rừng, tập trung ở khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng.
Trung tâm Nông nghiệp Mùa Xuân.
Riêng tại huyện Long Mỹ có khoảng 400 hectare rừng tràm.
Do được trồng trên vùng đất bị nhiễm mặn, đất viên lang và đất lúa kém hiệu quả.
Nên phần lớn diện tích rừng được phân bổ nhỏ lẻ phân tán, nằm liền kề với đất lúa.
Dẫn đến khó khăn trong công tác quản lý cũng như phòng chống cháy rừng vào mùa khô. Mùa nắng nóng này phòng chống cháy rừng thì thường thường phải đi kiểm tra. Ngày nào cũng vậy, nhất là nắng giấc trưa là mình đi kiểm tra tới đâu có cỏ mình bằng tới đó. Mương thì có chữ nước đầy dày.
Với tinh thần luôn đề cao cảnh giác, quyết tâm không để xảy ra cháy, cháy lan, cháy lớn.
Trong thời gian qua, hạt kiểm lâm đã tổ chức nhiều cuộc tuyên truyền bằng tiểu phẩm.
Cũng như hình ảnh trực quan trong bà con nhân dân và các em học sinh.
Ban chỉ huy các xã cũng mở nhiều cuộc tuyên truyền tập huấn.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là tập huấn cho hộ dân.
Những người có rừng để bà con nắm bắt được các thao tác cơ bản.
Nhằm chủ động phòng cháy chữa cháy có hiệu quả.
Trong mùa cao điểm hiện nay là cái thứ nhất là tuyên truyền cho người dân.
Nắm bắt được là cái đốt đồng gây cái cháy lan.
Có nghĩa là những cái diện tích nào mà liền kề với mà cái diện tích sản xuất lúa đó.
Nhắc nhở người dân là trong quá trình mà đốt như vậy đó thì phải có cái chủ động cảnh giác.
Để mà hạn chế cái tình trạng mà cái gây cháy lan vào rừng.
Cái thứ hai là các cái đối tượng mà vào rừng đốt ong đó.
Thì cũng đề nghị cho bà con thường xuyên kiểm tra cái diện tích rừng của mình.
Khi phát hiện các đối tượng đó thì chúng ta là có kịp thời để mà xử lý.
Bảo vệ rừng không chỉ là bảo vệ môi trường, bầu không khí mát mẻ trong lành.
Mà còn là bảo vệ tài sản của mỗi gia đình cá nhân.
Do đó, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì người dân đóng vai trò hết sức quan trọng trong công tác phòng tránh.
Ứng phó kịp thời, quyết tâm bảo vệ rừng để cuộc sống mãi mãi xanh tươi.